Tin quốc tế, Hội đồng Quản lý và Giảm thiểu rủi ro thiên tai quốc gia Philippines thông báo số người thiệt mạng vì lũ lụt và lở đất do siêu bão Doksuri gây ra tại nước này đã tăng lên 27 người, trong khi ít nhất 20 người khác vẫn đang mất tích.
Nhiều khu vực của Philippines vẫn chìm trong biển nước khi mưa lớn tiếp tục trút xuống ngay cả sau khi siêu bão Doksuri đã đi qua.
Gần 2,4 triệu người dân ở Philippines với hơn 50.000 người phải sơ tán vẫn đang ở những nơi trú ẩn tạm thời.
Bão cũng đã làm hư hại nhiều nhà cửa, hoa màu, đường xá và cầu cống.
Trong khi đó, tại Trung Quốc, dù bão Doksuri đã tan, song mưa lớn tiếp tục đổ xuống ở Bắc Kinh cũng như ở Hà Bắc, Thiên Tân và miền Đông Sơn Tây.
Riêng tại Bắc Kinh, tàn dư của cơn bão này đã khiến hơn 31.000 người phải sơ tán, 4.000 công trường tạm dừng thi công, gần 20.000 tòa nhà phải kiểm tra thiệt hại.
Cả hai sân bay tại Bắc Kinh vào ngày hôm nay đã hủy hơn 180 chuyến bay và hàng trăm chuyến khác bị hoãn.
Cơ quan quản lý đường sắt đã cử công nhân chuyển thực phẩm và nước uống đến những hành khách đi tàu bị mắc kẹt qua đêm.
Tính đến ngày 31 tháng 7, có 358 con đường tại Bắc Kinh bị ảnh hưởng do mưa lớn.